Tại xã Tân Hồng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vẫn còn nhiều hộ chăn nuôi nhỏ lẻ xen lẫn trong các khu dân cư gây ô nhiễm môi trường.
Mặc dù tác động đến đời sống nhiều người, nhưng việc xử lý những vấn đề này vẫn còn khó khăn.
Đây là hình ảnh ghi lại tại đầu thôn Tuyển Cử, xã Tân Hồng, huyện Bình Giang.
Tại đây, nước trong hệ thống tưới tiêu phục vụ sản xuất đặc quánh một màu đen kịt, mùi xú uế bốc lên nồng nặc.
Nguyên nhân của tình trạng này là do toàn bộ nước thải của một số hộ chăn nuôi trong thôn đều đổ ra kênh.
Theo phản ánh của ông Dương Văn Lanh, trưởng thôn Tuyển Cử, mặc dù nhiều lần địa phương đã mời các hộ chăn nuôi gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường để nhắc nhở, xử lý.
Thậm chí còn hỗ trợ các hộ làm đường ống để tiêu thoát nước thải hợp vệ sinh.
Nhưng các hộ chăn nuôi vẫn tiếp tục xả thải ra môi trường, khiến mỗi khi thời tiết nắng nóng, có mưa to.
Thì mùi hôi thối, nước bẩn lại ngập đường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều hộ dân xung quanh.
Đã bị ảnh hưởng, nó còn đang bị ảnh hưởng ở cái mức độ nó chưa đến mức độ mà ảnh hưởng đến quá về cái vấn đề sản xuất. Nhưng nếu mà cứ tiếp tục mà các hộ gia đình không có ý thức xả thải ra thì nó sẽ trực tiếp sẽ ảnh hưởng, bởi vì cũng đã rất nhiều người dân kêu kêu đến cái vấn đề về nước thải ra để ảnh hưởng đến cái vấn đề sản xuất. Theo Điều 69 Luật Bảo vệ môi trường quy định, chuồng trại chăn nuôi phải bảo đảm vệ sinh môi trường.
Đối với khu vực dân cư, phải thu gom xử lý chất thải, nước thải theo quy định.
Về quản lý chất thải chuồng trại phải vệ sinh định kỳ.
Chính quyền xã Tân Hồng cần có những biện pháp hữu hiệu để bảo đảm hài hòa giữa phát triển kinh tế hộ gia đình và bảo vệ môi trường.